Chỉ vì hơn nhau một vài đồng tiền công, một đối tượng đã đánh chết bạn của mình. Sự việc xảy ra tại tỉnh Bình Định.
Trước đó vào chiều ngày 10 tháng 6 năm 2016, sau khi đã uống nhiều rượu, Trịnh Công Văn trú tại huyện Tuy Phước đã tìm cớ gây sự với anh Nguyễn Trọng Trinh, 33 tuổi, trú cùng địa phương, vì do cả hai làm việc như nhau nhưng anh Trinh lại được trả công cao hơn.
Trong lúc ẩu đả, Trịnh Công Văn xô ngã anh Nguyễn Trọng Trinh đập đầu vào bờ tường khiến nạn nhân chết tại chỗ. Được biết trước đó cả hai là bạn thân, cùng làm chung một mỏ khai thác đá. Hiện cơ quan công an đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với đối tượng Trịnh Công Văn về tội cố ý gây thương tích dẫn đến chết người.